Để nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của các chi bộ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Quyện ủy Lấp Vò tỉnh Đồng Tháp đã triển khai thực hiện mô hình chi bộ tốt.
Góp phần xây dựng các tổ chức đảng ở cơ sở thật sự trong sạch, vững mạnh.
Đối với cái việc mà thực hiện cái hướng dẫn số 12 của Ban tổ chức Trung ương và hướng dẫn số 22 của Ban tổ chức Tỉnh ủy.
Thì huyện có xây dựng cái kế hoạch số 17 về cái thực hiện mô hình chi bộ tốt.
Trong đó cũng chủ yếu là nội dung để thực hiện cái việc nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ.
Theo đó yêu cầu, ngay từ đầu năm, mỗi chi bộ phải xây dựng nghị quyết.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho từng đảng viên và mỗi đảng viên phải tự xây dựng kế hoạch thực hiện.
Hàng tháng phải có báo cáo tình hình, kết quả thực hiện.
Và kết quả này cũng là cơ sở để đánh giá xếp loại cuối năm đối với từng đảng viên cũng như của chi bộ.
Từng đảng viên thì đầu năm phải viết một cái bản cam kết thực hiện đầy đủ ba cái nội dung.
Thứ nhất là thực hiện cái nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Và thứ hai là thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Và nội dung thứ ba là thực hiện quy định 101 của Ban Bí thư về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Nhất là cán bộ chủ chốt các cấp.
Được chi bộ phân công hỗ trợ giúp đỡ người dân, đồng chí Nguyễn Thị Quỳnh Mai.
Chi hội trưởng Chi hội phụ nữ ấp An Lợi A, xã Định Yên đã tích cực bám sát địa bàn.
Dẫn động chị em phụ nữ tham gia vào các chương trình, đề án trọng tâm của địa phương.
Như tham gia bảo vệ môi trường, mua bảo hiểm y tế, khởi nghiệp.
Từ việc gần dân, đi sâu tìm hiểu nguyện vọng và kịp thời giúp đỡ.
Mà đời sống kinh tế của các hộ phụ nữ của ấp từng bước được nâng lên.
Tôi cũng vận động mấy chị em đó là mình phải cố gắng làm đặng cho phát triển gia đình mình.
Đó, đặng mà vươn lên, đoàn thanh niên, đoàn hội nông dân.
Đó thì ai được phân công đó thì mỗi ai có nhiệm vụ thì phải tới đó, tới dân đặng mà gần dân đặng mà mình vận động đó.
Mấy năm nay là đời sống của nông dân là phát triển đỡ khá hơn nhiều của mấy năm trước rồi đó.
Tức là vận động trong.
Đảng viên tức là làm sao là phải gương mẫu.
Rồi thực hiện vừa gương mẫu thực hiện cho bản thân mình, gia đình mình và vận động là nhân dân.
Để thực hiện tốt cái chủ trương chính sách của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Để nó làm sao mà cho cái tình hình cái kinh tế văn hóa xã hội của địa phương thì phát triển.
Cụ thể như mấy năm qua thì ở chi bộ ấp đây thì các cái chỉ tiêu mà xã giao xuống thì đều đạt.
Cho nên là chi bộ năm nay là đạt được.
Trên công nhận là chi bộ là trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Năm 2018, Đảng bộ xã Long Hưng B được công nhận là đảng bộ trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Có được kết quả đó là nhờ ý thức trách nhiệm của từng cán bộ đảng viên được nâng cao.
Thể hiện được tính tiên phong gương mẫu trong hoạt động thông qua thực hiện mô hình chi bộ tốt.
Tất cả các đảng viên nghĩa là nói đi đôi với làm.
Đặc biệt trong cái xây dựng nông thôn mới.
Thì đảng viên tuyên truyền vận động gương mẫu đi đầu trong mọi công tác.
Cụ thể là trong cái xây dựng cầu đường nông thôn.
Đảng viên gương mẫu là hiến đất, rồi là hiến ngày công.
Cũng như là tiền để xây dựng cầu đường nông thôn.
Bên cạnh đó thì là còn phục vụ những cái tuyến đường thắp sáng đường quê.
Rồi cái tuyến đường xanh sạch.
Năm 2018, quyện Lấp Vò có trên 9 tổ chức đảng trực thuộc quyện ủy.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trên 92% chi bộ và 88,8 đảng viên được xếp loại.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên.
Để tiếp tục phát huy hiệu quả đã đạt được.
Thời gian tới, Lấp Vò sẽ tăng cường thực hiện nhiều giải pháp đồng bộ.
Để nâng cao chất lượng hoạt động của các chi bộ.
Trong đó tập trung sàng lọc, xem xét và kiên quyết đưa ra những đảng viên.
Không đủ phẩm chất uy tín ra khỏi hàng ngũ của đảng.
Cũng như nâng cao chất lượng kết nạp đảng viên mới.